Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết vừa bắt tạm giam ông Đình Quốc Thái.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai và ông Trần Đình Thành, cựu Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai.
Để điều tra về tội nhận hối lộ.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 10, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai thực hiện việc khám xét tại nhà riêng của bị can Thành và Thái.
Và đây là diễn biến mới nhất trong quá trình Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Mở rộng điều tra vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị liên quan.
Cũng liên quan đến vụ án, vào tháng 4 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố 9 bị can.
Cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong vụ án liên quan AIC xảy ra ở Đồng Nai. Trong các bị can có ông Phan Huy Anh Vũ.
Nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, thời điểm khởi tố là giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Và bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Bước đầu công an xác định dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai được UBND tỉnh Đồng Nai phê duyệt điều chỉnh.
Với tổng mức đầu tư 1.904 tỷ đồng, giao Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai làm chủ đầu tư.
Quá trình thực hiện, các bị can đã thông đồng nâng khống giá trị trang thiết bị trong điều chỉnh tổng mức đầu tư.
Và giá gói thầu, thông thầu, gian lận trong đấu thầu tại dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Hành vi trên nhằm giúp công ty AIC trúng thầu 12 gói thầu với tổng giá trị 476,87 tỷ đồng, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Bước đầu xác định là 152 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn đến nay vẫn bỏ trốn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã bị can đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt khẩn cấp ông Vi Đức Ninh, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Liên quan đến vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang cũng đã khởi tố một bị can.
Nguyên là cán bộ công tác tại một đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an về hành vi môi giới hối lộ.
Ông Vi Đức Ninh bị bắt vì nhận hối lộ liên quan đến một vụ án ma túy mà Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Lục Ngạn.
Chịu trách nhiệm kiểm sát điều tra. Được biết ông Ninh ra đầu thú vào ngày 15 tháng 10, sau đó bị bắt khẩn cấp.
Công an tỉnh Bắc Giang đã hoàn tất thủ tục bàn giao đối tượng cho cơ quan điều tra hình sự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao tiếp nhận điều tra theo thẩm quyền.
Một đối tượng mua bán trái phép 30 bánh heroin vừa bị công an tỉnh Lai Châu phối hợp với công an huyện Nậm Nhùn.
Bắt quả tang.
Vào lúc 13 h ngày 19 tháng 10 tại km 318 quốc lộ 4H thuộc địa phận bản Hủa Bảng, xã Nậm Pan, huyện Nậm Nhùn.
Lực lượng tham gia chuyên án đã bắt quả tang đối tượng Giàng A Cá sinh năm 1985 ở bản Nậm Vạc, xã Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ là 30 bánh heroin cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án này.
Liên quan đến vụ phát hiện bắt giữ 4.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu tại khóm Vĩnh Xuyên, phường Núi Sam.
Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam 6 đối tượng về tội buôn bán và vận chuyển hàng cấm.
Đối tượng Trần Văn Triều bị khởi tố về tội buôn bán hàng cấm, Võ Hoàng Sơn, Phan Công Dự, Nguyễn Hảo Hớn, Trần Văn Tuấn, Nguyễn.
Văn Hiếu bị khởi tố về tội vận chuyển hàng cấm. Trước đó vào khoảng 4 giờ 30 phút ngày 6 tháng 10, lực lượng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh An Giang phối hợp với công an thành phố Châu Đốc mật phục truy bắt các đối tượng vận chuyển thuốc lá ngoại.
Từ biên giới vào trong nội địa để tiêu thụ. Khi lực lượng công an đến hiện trường, lợi dụng đêm tối, các đối tượng đã bỏ chạy.
Về hướng Campuchia, hai đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4.000 bao thuốc lá lậu.
Nhiều nhãn hiệu. Tại cơ quan công an, hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Triều và Nguyễn Văn Hậu Anh. Mở rộng điều tra.
Lực lượng công an đã cho mời các đối tượng liên quan lên cơ quan làm việc.
Vận chuyển ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Quảng Ngãi tiêu thụ, một đối tượng đang là sinh viên đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang.
Đối tượng là Hà Quang Hưng, sinh năm 2000, thường trú tại thành phố Quảng Ngãi. Hưng hiện là sinh viên tại một trường đại học.
Ở thành phố Hồ Chí Minh. Tại thời điểm bị bắt, lực lượng công an thu giữ một túi ni lông bên trong có chứa nhiều hạt chất rắn màu trắng.
Có trọng lượng 50,2 gram, Hưng khai là ma túy đá.
Tại Bình Định, ngày hôm qua, Tòa Nhân dân huyện Vân Canh mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm và tuyên phạt mức án 3 năm tù giam.
Đối với bị cáo Nguyễn Phi Hùng, sinh năm 2000, 2 năm tù giam đối với bị cáo Lê Văn Thảo, sinh năm 2005 và 12 tháng tù giam.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Em.
Sinh năm 2003, cùng ở huyện Vân Canh về tội đe dọa giết người.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn trong cuộc sống hôn nhân, Hùng đã nhiều lần đe dọa sẽ giết cả gia đình của vợ cũ.
Ngày 18 tháng 6, Hùng nhờ Thảo và em ném bom xăng vào nhà bố mẹ vợ cũ khiến các nạn nhân hoảng sợ và gây hư hỏng một số đồ đạc trong nhà.
Hành vi của các bị cáo đã đe dọa, xâm phạm đến sức khỏe, tính mạng của người khác, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Do ảnh hưởng của cơn.
Bão số 6, nước biển dâng cao, triều cường bất thường đã phá hủy hàng chục hàng quán ven biển trên địa bàn xã Lộc Vĩnh, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Qua thống kê ban đầu, sóng biển dâng cao kết hợp với triều cường đã phá hủy nền móng, đánh sập hơn 20 hàng quán ven biển của người dân địa phương.
Làm hư hỏng các công trình hạ tầng giao thông nông thôn, gây sói lở nặng.
Hiện chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng đã kiểm tra hiện trường sạt lở, xâm thực bờ biển tại địa phương để có phương án ứng phó.
Đề xuất giải pháp xử lý an toàn khu vực bờ biển bị xâm thực.
Trong ngày 19 tháng 10, Chủ tịch UBND tỉnh Thừa Thiên Huế có công điện gửi các địa phương, cơ quan ban ngành liên quan yêu cầu kiểm tra.
Và tổ chức sơ tán ngay các hộ dân ra khỏi các khu vực sạt lở đất, lũ quét, ngập sâu, có phương án phòng chống ngập úng đô thị.
Trong tuần vừa qua, Hà Nội ghi nhận thêm 1.034 ca mắc sốt xuất huyết và 48 ổ dịch mới tại 19 quận huyện.
Dự báo đỉnh dịch sẽ là tháng.
Mười một nên thời gian tới số ca mắc tiếp tục tăng mạnh, nhiều bệnh nhân sốt xuất huyết đã bị biến chứng rất nặng phải nhập viện.
Trong đó có bệnh nhân đến viện rất muộn.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, từ đầu năm đến nay, thủ đô ghi nhận gần 6.800 ca mắc sốt xuất huyết, tăng gấp 3,2 lần.
So với cùng kỳ năm 2011, 5 trường hợp tử vong.
Từ đầu năm 2022 đến nay, cả nước ghi nhận gần 258.500 trường hợp mắc sốt xuất huyết, tăng 4,8 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó có 102 trường hợp tử vong, tăng 81 trường hợp tử vong so với năm ngoái. Kính thưa quý vị.
Sau nhiều ngày xét xử và nghị án, sáng ngày 19 tháng 10 năm 2022, Tòa án Nhân dân Tp Hcm đã tuyên án bị cáo Tất Thành Cang.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm và chín đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo hội đồng xét xử, việc chuyển nhượng dự án phải có thẩm định đấu giá công khai theo luật quản lý tài sản nhà nước. Tuy nhiên, trong vụ án này, bị cáo Tất Thành Cang, Trần Công Thiện, nguyên tổng giám đốc công ty Tân Thuận có 100% vốn nhà nước, được giao quản lý dự án khu dân cư Phước Kiển, huyện Nhà Bè và khu dân cư ven sông quận 7, cùng những người khác đã không thực hiện đúng các quy định chuyển nhượng.
Cho công ty Quốc Cường Gia Lai với giá thấp hơn giá thị trường. Hội đồng xét xử xác định các bị cáo thừa nhận hành vi cáo trạng cáo buộc, hành vi phạm tội đặc biệt nghiêm trọng gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Tuy nhiên, các bị cáo có quá trình công tác nhiều đóng góp, nhân thân có các tình tiết giảm nhẹ.
Từ đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Tất Thành Cang mức án 6 năm tù về tội vi phạm quy định về nhà nước sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Tổng hợp với bản án 8 năm 6 tháng tù do sai phạm bán rẻ 9 triệu cổ phiếu của Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn.
Bị tuyên vào giữa năm nay, ông Cang phải chấp hành hình phạt chung là 14 năm 6 tháng tù.
9 bị cáo còn lại lãnh mức án từ 3 đến 13 năm tù.
Đối với dự án khu dân cư Phước Kiển do đã hủy hợp đồng chuyển nhượng, thiệt hại đã khắc phục toàn bộ.
Đối với số tiền lãi 16,9 tỷ đồng mà công ty Quốc Cường Gia Lai nộp tại cơ quan điều tra, công ty Quốc Cường Gia Lai phải trả lại cho công ty Tân Thuận.
Buộc các bị cáo gây ra nên các bị cáo phải bồi thường 16,9 tỷ đồng theo tỷ lệ phần trăm, gồm bị cáo Thiện 50%, Cang 10%, Thông 10%.
Hải, Bích, Việt, Tùng, Long cùng.
Từ ngày 17 đến 19 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm, xét xử 5 bị cáo có liên quan đến quá trình tổ chức bán đấu giá 262 lô đất nhà liền kề.
Tại khu đô thị Nam thành phố Tuy Hòa về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Nguyễn Chí Hiến, cựu Phó Chủ tịch Thường trực UBND tỉnh Phú Yên, kiêm Giám đốc Sở Tài chính bị phạt 6 năm tù.
Bị cáo Mai Hắc Lợi, cựu phó giám đốc Sở Tư pháp tỉnh Phú Yên bị phạt 5 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Ngọc Duy, cựu Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Phú Yên bị phạt 4 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Nở, cựu phó giám đốc phụ trách Sở Tài chính tỉnh Phú Yên bị phạt 3 năm tù.
cả hai bị cáo đều phạm tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí
Dẫn đến con đường phạm tội. Thời điểm cuối tháng 9 vừa qua, Công an phường Trần Phú, thành phố Quy Nhơn đã điều tra làm rõ nhóm đối tượng gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn. Điều đáng nói là các đối tượng tuổi còn rất nhỏ, chỉ từ 14 đến 16 tuổi, nhưng để có tiền ăn chơi, bọn chúng đã rủ nhau đi trộm. Trước đó, Công an thành phố Quy Nhơn.

cả năm bị cáo đều phạm tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí

Vi phạm, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương. Công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán bia Anh Huy ở thôn Tân Lập, xã Cao Minh, huyện Vĩnh Bảo.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng gồm Nguyễn Quang Huy và Bùi Đăng Vinh khai nhận vào tối ngày 26 tháng 9.
Vinh và Huy đã lấy ra 3 viên ma túy dạng kẹo và hai túi ma túy loại ke cho các đối tượng khác cùng sử dụng.
Khi đang sử dụng trái phép chất ma túy thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Bảo đã ra quyết định tạm giữ đối với Nguyễn Quang Huy và Bùi Đăng Vinh về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và đang tiếp tục điều tra để sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số 5 và mưa lũ gây thiệt hại nghiêm trọng trên địa bàn các tỉnh miền Trung và đặc biệt là thành phố Đà Nẵng.
Chiều nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp đến kiểm tra thực địa và làm việc với lãnh đạo thành phố Đà Nẵng về tình hình khắc phục hậu quả bão lũ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác đã kiểm tra thực địa công tác khắc phục thiệt hại đối với các công trình hạ tầng giao thông.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ những khó khăn mất mát rất lớn của nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc nhất tới thân nhân các gia đình có người không may bị tử nạn.
Chủ tịch nước cũng biểu dương đánh giá cao hệ thống chính trị thành phố, cấp ủy, chính quyền nhân dân.
Các lực lượng vũ trang đã chủ động kịp thời ứng phó với đợt lũ lớn nhất trong hàng trăm năm qua tại địa phương.
Các lực lượng chức năng đã kịp thời đến hiện trường chỉ đạo công tác ứng cứu và sơ tán người đến nơi an toàn.
Toàn hệ thống chính trị thành phố đã khẩn trương nỗ lực cao nhất để khắc phục hậu quả sau trận mưa lịch sử này.
Và bước đầu làm tốt công tác thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các trường hợp thiệt hại, gia đình bị thương vong.
Chủ tịch nước đề nghị trước mắt cần tập trung hỗ trợ bảo đảm cuộc sống sinh hoạt cho người dân sau mưa lũ.
Không để người dân thiếu đói, thiếu chỗ ở và các điều kiện sinh hoạt thiết yếu, nhất là không để bùng phát dịch bệnh sau mưa lũ.
Như vậy đã gần một tuần trôi qua sau trận lũ lịch sử tại thành phố Đà Nẵng, hiện nay vẫn còn một số khu vực trũng thấp.
Người dân vẫn chưa thể nào ổn định lại cuộc sống.
Tất cả vật dụng sinh hoạt đều bị nước lũ nhấn chìm.
Với bà con ở phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, những suất cơm nóng mà hàng ngày các cán bộ chiến sĩ công an phường.
Cùng mạnh thường quân mang đến trao tặng là cả một tấm chân tình đáng quý và đáng trân trọng.
Thanh sắt được bắt ngang giữa hai mái nhà này là con đường duy nhất có thể di chuyển.
Cứu giúp những người dân bị mắc kẹt trong dòng nước lũ, đủ để hình dung mức độ nguy hiểm.
Của cơn lũ vừa qua.
Đến thời điểm này, 600 hộ dân tại phường Hòa Khánh Nam vẫn chưa hết bàng hoàng.
Tất cả vật dụng sinh hoạt đều bị nhấn chìm.
Gần một tuần vật lộn với thiên tai, bà con nơi đây vẫn chưa có được một bữa no.
Ở đây họ mừng lắm, thực sự mà nói bây giờ họ rất là cần.
Tại vì bếp núc họ chưa nấu được, con họ không có được bữa cơm ăn.
Khi họ có những bữa cơm họ rất là mừng.
Nó thực sự mà nói đó, con nít mà, không thèm cơm. Không thèm cơm.
Người lớn mình ăn cái gì cũng được, nhưng mà con nít cũng tội lắm.
Một trận lũ nó quá bất ngờ đi.
Không, người ta không chuẩn bị trước được.
Nên là người dân vẫn đang khắc phục dần dần.
Rồi nói chung là với tình cảm của anh em rồi mọi người hỗ trợ.
Người dân ở đây xin cảm ơn tất cả hảo tâm đã quan tâm.
Chiếu cố để người dân vượt qua cái lúc khó khăn này.
Càng ấm lòng khi những suất cơm này được Mạnh Thường Quân.
Cùng các cán bộ chiến sĩ công an phường tận tâm chuẩn bị.
Và trao đến tận tay cho bà con.
Ai nấy đều cảm thấy phấn khởi bởi trong lúc khó khăn chồng chất.
Họ được sẻ chia, được yêu thương bởi cộng đồng.
Bởi những người chiến sĩ công an ngày đêm đồng hành.
Cùng nhân dân vượt qua thiên tai.
Với cái tinh thần là lá lành đùm lá rách.
Thì nhóm thiện nguyện xanh cũng đã có những cái bữa cơm không đồng.
Để cho bà con là trong cái lúc mà dọn dẹp nhà cửa.
Mình sẽ có thể hỗ trợ một bữa cơm rất là nóng.
Cho bà con có động lực vượt qua thôi.
Hiện nay trên địa bàn phường thì có 60 tổ.
Trên 60 trên 70 tổ bị ngập úng.
Hiện nay thì các tổ đang trong quá trình 5 ngày dọn dẹp.
Thì đến nay thì tất cả các hộ dân thì cơ bản là chưa hoàn thiện.
Để mà nấu ăn nấu uống được.
Nên về đây hỗ trợ cho bà con nhân dân tại khu dân cư.
Về đồ ăn, thức uống và những nhu yếu phẩm của bà con cần thiết.
Liên tục những ngày qua, công an các đơn vị địa phương.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đều có mặt khắp các vùng sung yếu.
Vùng trũng thấp để hỗ trợ cho người dân khắc phục hậu quả.
Trao tặng sách vở, nước uống, hay đơn giản chỉ là một bữa cơm nóng.
Cũng đủ để bà con ấm lòng.
Đây chính là động lực để người dân vùng thiên tai sớm.